Tại buổi tọa đàm với Tổ chức Kinh tế Doanh nghiệp Nhật Bản vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Thị trường Việt Nam đủ lớn cho các kế hoạch đầu tư kinh doanh tham vọng, phù hợp với các chiến lược tái cấu trúc.
Dịch chuyển chuỗi cung ứng toàn cầu và khu vực của các nhà đầu tư quốc tế, đặc biệt là Nhật Bản.
Đánh giá cao vai trò của cộng đồng doanh nghiệp Nhật Bản, Thủ tướng nhấn mạnh doanh nghiệp Nhật Bản luôn giữ chữ tín.
Đây là điều rất quan trọng trong làm ăn kinh doanh.
Thủ tướng cho biết, Quốc hội Việt Nam đã thông qua luật đầu tư, luật doanh nghiệp sửa đổi, luật đầu tư PPP với nhiều điểm mới.
Minh bạch, thuận lợi, ưu đãi đầu tư, thực hiện các cam kết tiêu chuẩn cao của các FTA như CPTPP, EVFTA.
Việt Nam sẽ trở thành điểm đến đầu tư hấp dẫn, có môi trường đầu tư theo các chuẩn mực quốc tế tiên tiến.
Nhấn mạnh Việt Nam đã kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh COVID-19, Thủ tướng nêu rõ.
Việc thực hiện mục tiêu kép duy trì sản xuất kinh doanh, không để đứt gãy chuỗi cung ứng.
Các doanh nghiệp Nhật Bản cũng nêu ra nhiều vấn đề trong hợp tác đầu tư tại Việt Nam.
Như nguồn nhân lực, phát triển một số lĩnh vực mới, công nghiệp hỗ trợ, về nghiên cứu và phát triển.
Ghi nhận và trả lời các vấn đề doanh nghiệp Nhật Bản quan tâm, Thủ tướng yêu cầu các bộ.
Ngành địa phương nhanh chóng tháo gỡ các vướng mắc thuộc thẩm quyền, không được để chậm trễ.
Thủ tướng khẳng định tạo mọi điều kiện để việc mở rộng đầu tư của 15 doanh nghiệp Nhật Bản.
Trong đợt đầu tiên được triển khai thuận lợi nhất cũng như chuẩn bị tốt hơn nữa cho các đợt đầu tư tiếp theo.
Cũng tại buổi tạ đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chứng kiến lễ trao biên bản ghi nhớ.
Giữa Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Jetro Việt Nam.